Có lẽ không cần nói thêm gì, nhiều người cũng đã có câu trả lời cho sự kỳ tài của thầy Lang.
Đó là gói thuốc mà chúng tôi mua với giá 500.000 cho 10 ngày uống.
Trao đổi với ông Nguyễn Hồng Xiêm, Chủ tịch Hội Đông y thành phố Hà Nội, ông Xiêm cho biết.
Khi để các loại thuốc lẫn lộn với nhau, rất khó để phát hiện các loại cây cỏ đã chặt nhỏ như thế này.
Tuy nhiên, người trong nghề vẫn có thể biết trong bài thuốc chữa ung thư có đến gần 10 vị thuốc bắc được nhập từ Trung Quốc.
Thực sự nhìn vào một cái mớ hỗn độn như vậy thì không thể phân biệt hết được.
Đa số người ta cũng dùng thuốc nam và những cây gì, thành phần ra sao, tác dụng như thế nào, được băm chặt như thế nào.
Không phân loại nổi. Thế còn ung thư theo tế bào K, tế bào cancer là bệnh tế bào thì chưa có thuốc nào chữa được đâu trong đông y.
Việc trộn nhiều vị thuốc vừa là để đánh lừa những người không có chuyên môn, vừa là để những người bệnh yên tâm.
Vì đa phần các vị thuốc đều có tác dụng thanh nhiệt nên thời gian đầu sử dụng cơ thể sẽ phản ứng rất tốt.
Còn thực tế là hiện nay chưa có bài thuốc đông y nào đăng ký chữa được ung thư.
Những bài thuốc đông y chỉ hỗ trợ tăng cường sức đề kháng cho bệnh nhân ung thư.
Tâm lý của người bệnh là có bệnh thì vài từ phương nên cứ nghe quảng cáo là theo mà không biết thực hư.
Trong thực tế, có một số bài thuốc có công dụng bồi bổ, hỗ trợ trong điều trị cho rất nhiều loại bệnh, chứ không riêng gì bệnh ung thư.
Tuy nhiên, một số thuốc mặc dù có công dụng bồi bổ, nhưng chính nó sẽ kích hoạt tế bào ung thư vốn đang nằm im trong cơ thể, khiến bệnh thêm trầm trọng.
Chính vì vậy, gia đình và người bệnh cần sáng suốt hơn.
Trong việc lựa chọn các loại thuốc và phương pháp chữa bệnh phù hợp với thể trạng và kinh tế của gia đình.